Ngày 23 tháng 10, Phú Thọ tiếp tục ghi nhận hàng chục ca mắc COVID-19 mới. Cụ thể, theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Phú Thọ, từ 18 giờ ngày 22 tháng 10 năm 2021 đến 6 giờ sáng ngày 23 tháng 10 năm 2021, tỉnh Phú Thọ ghi nhận.
25 ca dương tính mới tại thành phố Việt Trì 7 ca, Phù Ninh 12 ca, Lâm Thao 5 ca và Tam Nông 1 ca. Trong số đó, có 10 trường hợp tại các khu cách ly, vùng phong tỏa đã được quản lý. 15 ca mắc mới trong cộng đồng sau khi sàng lọc diện rộng tại Việt Trì 5 ca, Lâm Thao 4 ca, Phù Ninh 6 ca.
Kể từ ngày 14 tháng 10 năm 2021 đến nay, toàn tỉnh phát hiện 292 ca mắc covid 19 tại Việt Trì.
186 ca tại 18 xã phường, thị xã Phú Thọ 4 ca tại một xã, huyện Lâm Thao 63 ca tại 11 xã thị trấn.
Phù Ninh 34 ca tại 8 xã thị trấn và Tam Nông 5 ca tại hai xã.
Có ba xã tại huyện Phú Ninh phát sinh ca bệnh mới.
Hạ Giáp, Phú Lộc và An Đạo.
Toàn tỉnh hiện tại có 2.508 F1, 10.898 F2 và 3.692 F3 đang được quản lý.
Theo dõi và áp dụng các biện pháp cách ly y tế phù hợp.
Đến hết ngày 22 tháng 10, toàn tỉnh tổ chức xét nghiệm 784.152 mẫu test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Tiến độ xét nghiệm tính đến thời điểm báo cáo đã đạt 85,9 so với dự kiến.
Công tác lấy mẫu xét nghiệm đang tiếp tục được thực hiện.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ.
Đến 6 giờ sáng ngày 22 tháng 10, toàn tỉnh ghi nhận thêm 57 ca mắc mới trong 24 giờ qua.
Trong đó có 22 ca được phát hiện trong quá trình xét nghiệm sàng lọc diện rộng tại huyện Lâm Thao.
Các ca còn lại đều ở trong khu cách ly, khoanh vùng quản lý.
Kể từ ngày 14 tháng 10 đến nay, toàn tỉnh phát hiện 252 ca mắc covid mười chín.
Riêng thành phố Việt Trì 164 ca ở tại 13 xã phường, chủ yếu là xã Chu Hóa.
Huyện Lâm Thao có 58 ca tại xã thị trấn.
Huyện Phù Ninh 22 ca tại 5 xã thị trấn.
Các ca còn lại tại huyện.
Nông và thị xã Phú Thọ.
Toàn tỉnh hiện có 1.541 F1 và 6.627 F2 và 5.061 F3.
Đang được quản lý, theo dõi và áp dụng các biện pháp cách ly y tế phù hợp.
Trao đổi vào sáng ngày 22 tháng 10.
Ông Nguyễn Văn Mạnh, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Thọ cho biết.
Thống kê đến chiều ngày 21 tháng 10.
Toàn tỉnh có 4 giáo viên và 78 học sinh ở thành phố Việt Trì.
huyện Lâm Thao, huyện Phù Ninh mắc covid mười chín.
Dự báo số học sinh và giáo viên mắc covid mười chín.
Có thể tăng thêm trong những ngày tới.
Do các địa phương đang triển khai xét nghiệm diện rộng.
Về việc tổ chức dạy học trong điều kiện phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Mạnh cho biết sở đã có công văn yêu cầu các trường học trên địa bàn.
Tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và chuẩn bị các phương án cho việc dạy học trực tuyến.
Sau một tuần, chúng tôi cho học sinh ở các huyện, thành phố Việt Trì.
Lâm Thao, Phổ Ninh và Tam Nông tạm nghỉ học để phòng dịch.
Từ tuần tới, ngày 25 tháng 10.
Tại các huyện, thành phố đang có dịch như Việt Trì, Lâm Thao, Phù Ninh.
Chúng tôi cho học sinh học trở lại bằng hình thức học trực tuyến.
Trừ lớp 1 và lớp 2.
Sang tuần, chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi diễn biến dịch tại các địa phương.
Nếu đảm bảo thì sẽ xem xét cho học sinh đi học trở lại bình thường.
Ông Mạnh cho biết thêm.
Mới đây, tỉnh Vĩnh Phúc vừa có văn bản chỉ đạo các địa phương.
triển khai một số biện pháp cấp ách
theo đó tỉnh vĩnh phúc vừa có văn bản chỉ đạo các địa phương
Tỉnh Vĩnh Phúc dừng hoạt động của tất cả các chốt kiểm soát trước đây.
Trên tất cả các tuyến đường theo đúng nghị quyết 128 của chính phủ.
Đồng thời giao công an tỉnh nghiên cứu đề xuất thành lập các chốt hỗ trợ.
Người dân và doanh nghiệp kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Nhằm hướng dẫn hỗ trợ tối đa người dân khai báo y tế.
Các thủ tục phòng chống dịch bệnh khi ra vào và làm việc.
Với các cơ quan ban ngành doanh nghiệp Vĩnh Phúc.
Đặc biệt các tuyến đường bộ, đường thủy giữa Phú Thọ, Vĩnh Phúc.
Trong khi chờ Phú Thọ xác định chính xác mức độ dịch tại các địa bàn.
Người dân tại các vùng dịch, vùng đang phát sinh ổ dịch vào tỉnh.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong vòng 72 giờ.
Đối với vùng có cấp độ dịch cấp 3, cấp 4, vùng đang phát sinh ổ dịch.
Mà chưa thể kiểm soát phải thực hiện cách ly y tế theo quy định.
Dừng việc cách ly tại nhà đối với tất cả những người từ Phú Thọ về Vĩnh Phúc.
Từ ngày 13 tháng 10 đến nay, sau khi xét nghiệm lần hai có kết quả âm tính.
Đề nghị người dân hạn chế tối đa di chuyển.
Từ Phú Thọ, vùng dịch vào Vĩnh Phúc và ngược lại cho tới khi có thông báo mới.
Đối với các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao, huyện Phù Ninh.
Tiếp tục dừng tổ chức dạy học trực tiếp cho đến khi có thông báo mới.
Trong thời gian tạm dừng đến trường, các cơ sở giáo dục phối hợp với phụ huynh học sinh.
Quản lý, chăm sóc, đảm bảo an toàn cho học sinh tại nhà.
Hướng dẫn, hỗ trợ học sinh học tập bằng các hình thức phù hợp.
Không tổ chức dạy học trực tuyến đối với giáo dục mầm non.
Duy trì hoạt động kết nối với gia đình, trẻ em bằng kênh liên lạc công nghệ thông tin phù hợp.
Như là Zalo, YouTube hỗ trợ hướng dẫn phụ huynh cho trẻ em hoạt động vui chơi tại nhà.
Để đạt được mục tiêu, kết quả mong đợi cuối độ tuổi.
Riêng trẻ em mẫu giáo 5 tuổi lựa chọn những nội dung cốt lõi, cần thiết.
Hướng dẫn phụ huynh tổ chức giáo dục trẻ em ở nhà phù hợp với điều kiện của gia đình.
Nhằm chuẩn bị cho trẻ em sẵn sàng vào học lớp 1.
Đối với giáo dục phổ thông, giáo dục thường xuyên, các lớp 3, lớp 4, lớp 5 cấp tiểu học.
Cấp trung học cơ sở, trung học phổ thông tổ chức dạy học trực tuyến từ ngày 25 tháng 10 năm 2021.
Các trường cần phải chuẩn bị điều kiện về hạ tầng kỹ thuật và học liệu dạy học trực tuyến.
Lựa chọn các phần mềm dạy học trực tuyến phù hợp, tổ chức tập huấn.
Hướng dẫn cho giáo viên, học sinh trước khi triển khai thực hiện.
Các trường xây dựng và thực hiện kế hoạch dạy học trực tuyến phù hợp với điều kiện cơ sở vật chất.
Đội ngũ giáo viên của đơn vị và đặc thù của các cấp học, lớp học.
Ưu tiên dạy học các nội dung cơ bản, cốt lõi của chương trình môn học.
Đối với môn học, lớp học không thể tổ chức dạy học trực tuyến.
Nhà trường lựa chọn các hình thức hỗ trợ, hướng dẫn học sinh học từ xa phù hợp.
Chỉ đạo giáo viên chủ động tìm hiểu, lựa chọn và thông báo lịch phát sóng chương trình dạy học trên truyền hình của các đài truyền hình trung ương.
Địa phương hướng dẫn học sinh học tập trên truyền hình. Khi tổ chức dạy học trực tiếp trở lại.
Các nhà trường cần phải kiểm tra, tổ chức ôn tập, củng cố các nội dung kiến thức học sinh chưa nắm vững.
Nếu có, trong quá trình học trực tuyến, học trên truyền hình.
Các cơ sở giáo dục thực hiện kiểm tra đánh giá thường xuyên kết quả học tập trực tuyến của các học sinh.
Được thực hiện trong quá trình dạy học.
Kiểm tra, đánh giá định kỳ kết quả học tập trực tuyến của học sinh.
Được thực hiện trực tiếp tại cơ sở giáo dục theo quy định.
Về kiểm tra, đánh giá định kỳ của Bộ Giáo dục và Đào tạo đối với từng cấp học.
Trường hợp học sinh không thể đến cơ sở giáo dục tại thời điểm kiểm tra, đánh giá định kỳ.
Vì lý do bất khả kháng, việc tổ chức kiểm tra đánh giá định kỳ được thực hiện bằng hình thức trực tuyến.
Người đứng đầu cơ sở giáo dục quyết định lựa chọn hình thức kiểm tra, đánh giá định kỳ.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, bảo đảm việc kiểm tra, đánh giá chính xác, công bằng, khách quan, trung thực.
Đối với lớp 1, lớp 2, cấp tiểu học, các trường chủ động lựa chọn những nội dung cần thiết, cơ bản, cốt lõi.
Phối hợp cha mẹ học sinh tổ chức các hoạt động giáo dục học sinh ở nhà phù hợp với khung thời gian.
Điều kiện cụ thể và khả năng đáp ứng hỗ trợ của các gia đình học sinh.
Đối với các cơ sở giáo dục còn lại, tổ chức dạy học bình thường theo kế hoạch giáo dục nhà trường.
Thực hiện nghiêm các quy định về đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình diễn biến dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Chủ động báo cáo Ủy ban nhân dân cấp huyện và Sở Giáo dục và Đào tạo để kịp thời có chỉ đạo.
Đối với các trường hợp F1, F2 có đủ điều kiện, ngành y tế hướng dẫn người dân tự cách ly y tế tại nhà.
Những trường hợp không đủ điều kiện thì sẽ chuyển về bệnh viện giã chiến của tỉnh, của huyện.
Các khu công nghiệp nơi có nhiều nguồn lây như Thụy Vân, Tử Đà.
Phải nhanh chóng tổ chức xét nghiệm bắt buộc cho toàn bộ công nhân, người lao động.
Đồng thời cập nhật thường xuyên thông tin các trường hợp nhiễm SARS cov 2 trên địa bàn tỉnh đến người lao động trong doanh nghiệp biết.
Giả soát yêu cầu những người lao động được xác định là F1, F2 phải khẩn trương liên hệ với trạm y tế.
Thực hiện nghiêm việc xét nghiệm định kỳ cho người lao động trong doanh nghiệp theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh cũng yêu cầu các doanh nghiệp dệt may.
Và các doanh nghiệp trong các lĩnh vực khác sử dụng nhiều lao động.
Thực hiện nghiêm việc giãn ca, chia ca để đảm bảo khoảng cách phòng dịch.
Đảm bảo công nhân, người lao động làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc một cung đường hai điểm đến.
Các doanh nghiệp phải chịu trách nhiệm nếu để xảy ra lây lan dịch bệnh.
Kể từ ngày 13 tháng 10 năm 2021 đến nay, toàn tỉnh Phú Thọ có 92 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Trên địa bàn tỉnh phát hiện hai chùm lây nhiễm cho cộng đồng là chùm Lâm Thao, Chu Hóa, 80 ca.
Và chùm Bạch Hạc, Phù Ninh 8 ca.
Bốn trường hợp mới phát hiện chưa xác định được mối liên quan của tiền sử dịch tễ.
Đến thời điểm hiện tại, chưa xác định được nguồn lây ban đầu.
Trước thực trạng trên, tỉnh Phú Thọ đã tổ chức xét nghiệm cho người dân trên địa bàn.
Nhằm truy vết, khoanh vùng và nhanh chóng kiểm soát dịch.
Bên cạnh chuẩn bị các tình huống sẵn sàng cho bệnh viện giã chiến tuyến huyện.
Thu dung, theo dõi, điều trị tầng 1 với 120 giường ICU và trạm y tế lưu động.
Tỉnh Phú Thọ đã điều động gần 1 nhân viên y tế tại 12 đơn vị y tế trên địa bàn tỉnh.
Tham gia công tác giả soát, lấy mẫu xét nghiệm diện rộng tại địa bàn thành phố.
Việt Trì, huyện Lâm Thao và Phù Ninh.
32 693 mẫu xét nghiệm test nhanh sars cov hai đã được thực hiện.
Kết quả xét nghiệm có 112 trường hợp nghi ngờ dương tính.
Trên địa bàn huyện Lâm Thao, tổ chức xét nghiệm diện rộng tổng số 18.595 người.
Được thực hiện test nhanh sars cov hai.
Phát hiện 34 trường hợp nghi ngờ dương tính.
Khu vực khoanh vùng truy vết tại xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Tổ chức xét nghiệm diện rộng đối với 5 966 trường hợp bằng test nhanh sars cov hai.
Phát hiện 53 trường hợp nghi ngờ dương tính.
Khu vực phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì, tổ chức lấy mẫu xét nghiệm test nhanh 89 trường hợp.
Toàn bộ cho kết quả âm tính với test nhanh.
Hiện các trường hợp tại Bạch Hạc đã có kết quả RT-PCR âm tính với SARS-CoV-2.
Khu vực xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì, tổ chức lấy mẫu xét nghiệm test nhanh 43 trường hợp.
Phát hiện một mẫu nghi ngờ dương tính.
Hiện đã được lấy mẫu và cho kết quả khẳng định dương tính với SARS cov hai.
Khu vực xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh, tổ chức xét nghiệm test nhanh kháng nguyên diện rộng.
Cho khoảng 8 nhân khẩu.
Trong đêm 18 tháng 10 năm 2021, có 8.323 người được thực hiện xét nghiệm tại 14 khu hành chính.
phát hiện hai mươi bốn mẫu nghi ngờ